Bệnh viện đã giải thích cho gia đình về tình trạng bệnh nặng của anh này, đe dọa tử vong, động viên cho bệnh nhân ở lại tiếp tục điều trị, nhưng người nhà viết cam đoan xin về.
Thưa quý vị, với hành vi tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài, Hoàng Thế Anh, chú huyện Thanh Miện và Nguyễn Văn Nguyên, chú thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương đã bị Tòa án Nhân dân đưa ra xét xử vào ngày 20 tháng 8. Từ tháng
Năm 2021 đến tháng 3 năm.

Hai hai đối tượng trên đã ba lần tổ chức cho 14 người Việt Nam trốn sang Campuchia bằng đường biển và đường bộ để hưởng lợi số tiền 231 triệu đồng.
Tại phiên tòa, các bị cáo đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Căn cứ các quy định của Bộ luật hình sự, hội đồng xét xử tuyên phạt Hoàng Thế Anh 8 năm 6 tháng tù, Nguyễn Văn Nguyên 7 năm 9 tháng tù cùng về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài. Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai.
Theo thiết kế của Bộ Công an, có phòng làm việc, phòng tiếp công dân, kho lưu vật chứng, phòng tiếp dân, bếp và các công trình phụ trợ khác, có tổng mức đầu tư trên 10 tỷ đồng từ nguồn vốn của địa phương.
Tại lễ khánh thành, lãnh đạo tỉnh đã chúc mừng và biểu dương các đơn vị đã chủ động kịp thời trong công tác tham mưu, tổ chức thực hiện an toàn đảm bảo đúng quy trình, lộ trình đề ra.
Mong muốn cán bộ chiến sĩ công an tiếp tục thi đua, lập nhiều thành tích trong công tác, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Trong năm 2023, tỉnh Bắc Kạn sẽ tiếp tục đầu tư xây dựng 12 trụ sở công an xã, phấn đấu đến năm 2025 sẽ hoàn thành xây dựng 100% trụ sở công an xã, thị trấn trên địa bàn.
Ngày 20 tháng 8, Đoàn Thanh niên Công an thành phố Đà Nẵng phối hợp với Đoàn Thanh niên Cục Cảnh sát Giao thông, Bệnh viện 19 tháng 9, Trường Giáo dưỡng số 3 Bộ Công an cùng các đơn vị đóng chân trên địa bàn.
Tổ chức nhiều chương trình hoạt động ý nghĩa nhằm chung tay xây dựng nông thôn mới.
Tại xã Hòa Phú. Đây là một xã vùng núi đặc biệt khó khăn thuộc huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Từ 7 giờ sáng, hoạt động khám cấp phát thuốc miễn phí của Bệnh viện 199 Bộ Công an đã bắt đầu.
Bà con ai nấy đều phấn khởi khi được các y bác sĩ khám bệnh, tư vấn sử dụng thuốc tận tình chú đáo.
Trong sáng nay, Bệnh viện 199 đã thăm, khám và phát thuốc cho hơn 600 lượt là người lớn tuổi, trẻ em, phụ nữ.
Chủ yếu là người đồng bào Cơ Tu.
Khi mà đến đây thì có rất nhiều hộ dân khó khăn, có những hoàn cảnh rất khó khăn, các em nhỏ thì không được tiếp xúc với y tế nhiều.
Nhưng mà bên em thì có khám sàng lọc và có hỗ trợ mời những người dân mà sàng lọc bệnh, mời những người dân về đơn vị bệnh viện 199.
Thì bọn em sẽ hỗ trợ khám và được tốt hơn.
Không chỉ khám cấp phát thuốc miễn phí.
Trực thuộc Bộ Công an còn tổ chức nhiều hoạt động thiết thực khác như trao tặng bàn ghế phục vụ sinh hoạt cộng đồng.
Hỗ trợ kinh phí xây dựng công trình nhà vệ sinh, hỗ trợ kinh phí thuốc men cho trạm y tế và trao 200 suất quà cho người dân với tổng giá trị 200 triệu đồng.
Ngoài ra, chương trình còn lồng ghép các nội dung tuyên truyền về phòng chống đuối nước, vận động nhân dân giao nộp vũ khí, công cụ hỗ trợ, vật liệu nổ và hỗ trợ cài đặt định danh điện tử.